Chính phủ đã quán triệt triển khai toàn diện các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật tiếp tục được tăng cường và đạt hiệu quả cao hơn.
Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đều cơ bản được khẩn trương điều tra làm rõ.
Công tác phát hiện, điều tra các vụ án, vụ việc kinh tế, tham nhũng có bước tiến mới.
Công tác phòng chống tội phạm ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao đạt nhiều kết quả tích cực.
Đây là những kết quả nổi bật trong báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày trước Quốc hội trong phiên họp sáng nay.
Trình bày báo cáo, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ công tác phòng ngừa tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tiếp tục được các bộ ngành địa phương quan tâm thực hiện, chủ động đa dạng hóa cách thức.
Và tăng thời lượng công tác tuyên truyền cho người dân về phương thức thủ đoạn mới của tội phạm.
Tăng cường công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, tập trung làm tốt công tác quản lý.
Giáo dục đối tượng tại địa bàn cơ sở, tập trung nhóm đối tượng có nguy cơ phạm tội cao.
Tội phạm về trật tự xã hội tuy giảm 6,69% song còn diễn biến phức tạp.
Nhất là giết người do mâu thuẫn, thù tức cá nhân, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm xâm hại trẻ em, mua bán người, xâm phạm sở hữu, chống người thi hành công vụ. Về cơ bản, các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đều được khẩn trương điều tra làm rõ. Hầu hết các loại tội phạm đều giảm, đã điều tra khám phá đạt tỷ lệ 86,94%, trong đó án rất nghiêm trọng đạt 95,12%, án đặc biệt nghiêm trọng đạt 96,27%, vượt.
Các chỉ tiêu do Quốc hội giao. Tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu diễn biến rất phức tạp, nổi lên là các sai phạm trên các lĩnh vực chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh nghiệp, đấu thầu, đấu giá.
Mua sắm công, y tế, giáo dục, đất đai, tài chính, ngân hàng, tài nguyên, khoáng sản, phòng chống dịch bệnh.
Chính phủ đã chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện, xác minh, điều tra.
Làm rõ các sai phạm có tác dụng lan tỏa, mang tính chất cảnh tỉnh trong những lĩnh vực nhạy cảm.
Đã tập trung điều tra các vụ án, các vụ việc kinh tế tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi, chỉ đạo.
Số vụ phạm tội về quản lý kinh tế giảm 36,68%, số vụ tội phạm về tham nhũng và chức vụ tăng.
Báo cáo cũng nêu rõ, tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin, mạng viễn thông.
Tiếp tục diễn biến ngày càng phức tạp với phương thức thủ đoạn phạm tội mới tinh vi hơn.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, cá độ bóng đá qua mạng internet.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet, tình trạng tán phát tin nhắn rác để quảng cáo.
Rồi hoạt động cờ bạc, mại dâm, mua bán văn bằng chứng chỉ giả, giả danh cơ quan bảo vệ pháp luật.
Đe dọa yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản rồi chiếm đoạt.
Lực lượng chức năng đã tập trung đấu tranh làm rõ, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tạo tính răn đe, cảnh báo đối với các đối tượng có biểu hiện, điều kiện hoạt động tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết.
Tội phạm và tệ nạn về ma túy có dấu hiệu phức tạp trở lại sau dịch Covid-19.
Phát hiện nhiều đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam qua tuyến đường bộ, đường hàng không, chuyển phát nhanh.
Chính phủ tập trung chỉ đạo triển khai luật phòng chống ma túy năm 2021.
Và các phương án tăng cường đấu tranh với tội phạm về ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Ra soát triệt phá các điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy.
Quản lý chặt chẽ người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy, góp phần phòng ngừa tội phạm.
Báo cáo cũng chỉ rõ công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tiếp tục được quan tâm, chỉ đạo thực hiện, nhất là việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và các mặt công tác.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, giảm 4,56% về số vụ, giảm 9,44% về số người bị thương.
Nhưng tăng 7,57% về số người chết.
Công tác phòng cháy chữa cháy tiếp tục được tăng cường.
Tổ chức kiểm tra chấn chỉnh việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Tuy nhiên, tình hình cháy nổ vẫn diễn biến đặc biệt phức tạp.
Với số vụ cháy tuy giảm 25,11%, song số người chết tăng 2.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Chính phủ báo cáo đề xuất Quốc hội.
Quan tâm chỉ đạo tháo gỡ những khó khăn vướng mắc về mặt pháp luật.
Liên quan đến công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tăng cường tổ chức giám sát tối cao các chuyên đề về phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật. Tiếp tục xây dựng, hoàn thiện thể chế pháp luật về công tác đảm bảo.
Ninh trật tự, có lộ trình tăng cường nguồn lực xây dựng lực lượng công an nhân dân, góp phần thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước trong giai đoạn hiện nay.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay.
Quốc hội đã nghe báo cáo công tác năm 2022 của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Báo cáo công tác năm 2022 của Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Báo cáo về công tác thi hành án năm 2022.
Báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2022 và báo cáo thẩm tra các báo cáo.